Sau nhiều năm chờ đợi, mới đây, trên 40 hộ dân của bản Hang Hóc, xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã chính thức được cấp điện lưới quốc gia.
Dòng điện được kéo về đã thắp sáng ước mong bấy lâu nay của bà con trong bản.
Bản Hang Hốc là bản vùng cao khó khăn của xã Chiềng Hặc, lâu nay vẫn chưa được dùng điện lưới quốc gia vì số hộ dân ít ỏi, thưa thớt.
Trong khi kinh phí xây dựng trạm biến áp và đường dây hạ thế đóng điện lại rất lớn.
Sau khi có điện, nhiều gia đình đã sắm sửa được các vật dụng, đồ dùng sinh hoạt bằng điện để phục vụ nhu cầu của cuộc sống.
Đây là mong mỏi bấy lâu nay của bà con nơi đây.
Bây giờ thì nó cũng được nhà nước quan tâm rồi, thì có điện đến nhà đến cửa rồi, thì mình xát gạo nghiền ngô các thứ là nó cũng được và rất là nhanh và rất là lợi cho gia đình bà con nhân dân chúng tôi. Thì Hộ to nhỏ ai cũng có điện sử dụng thắp sáng để sinh hoạt và phục vụ cho dân.
Thế bây giờ đấy, cái đội thi công nó đến làm giúp thì dân bạn rất mừng.
Thế là cũng góp mỗi một hộ đấy là một hai ngày công.
Kéo điện là dựng cộ giúp cho cái đội thi công.
Điện đã về mang lại ánh sáng, niềm vui và cả sự phát triển cho những bản làng vùng cao.
Nhờ đó mở ra một trang mới, một cuộc sống đầy đủ, tốt đẹp hơn đối với bà con nơi đây.